Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Nai đã có văn bản khuyến cáo chính quyền địa phương và người dân.
Trước vụ việc, trên địa bàn xuất hiện tình trạng thương lái thu mua gốc thân rễ cây hồ tiêu chết khô bất thường.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Nai, thời gian từ cuối tháng 4 đến nay.
Một số nhóm thương lái người nước ngoài đến các vùng trồng tiêu tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Đặt mua rễ cây tiêu với giá 20 đồng một kg tươi và 80 đồng một kg khô.
Một số nông dân trồng tiêu thấy lợi trước mắt đã chặt bỏ vườn tiêu để lấy rễ bán.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Đồng Nai cảnh báo việc thu mua rễ cây tiêu với mục đích không rõ ràng.
Và có dấu hiệu bất thường, nguy cơ gây nên tình trạng người dân chặt phá vườn tiêu để lấy rễ, đào trộm rễ tiêu để bán.
Do đó, chính quyền các địa phương cần vận động nông dân trồng tiêu, nâng cao tinh thần cảnh giác.
Không bán thân gốc rễ cây hổ tiêu cho thương lái.
Báo ngay cho chính quyền địa phương khi phát hiện có cá nhân, đơn vị mua thân gốc rễ cây hồ tiêu để theo dõi, ngăn chặn và xử lý kịp thời.